Thưa quý vị, thực hiện chương trình phiên họp thứ 44, sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo kết quả giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Nhiều ý kiến nhận định đã và đang tồn tại nhiều khó khăn trong việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Báo cáo tại phiên họp, Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp Lê Thị Nga, Phó trưởng đoàn thường trực đoàn giám sát cho biết.
Còn nhiều trường hợp trẻ em bị xâm hại nhưng chưa được phát hiện kịp thời, đầy đủ để xử lý.
Nhất là các hành vi bạo lực gây tổn hại về thể chất và tinh thần cho trẻ em.
Nhiều đại biểu cũng cho rằng công tác theo dõi, thống kê tình hình trẻ em bị xâm hại chưa được quan tâm đúng mức.
Dẫn đến số vụ xâm hại trẻ em được phát hiện và xử lý trong các báo cáo chưa phản ánh đầy đủ tình hình thực tế.
Số phát hiện ra khoảng 8.000 vụ, trên 6.000 vụ là xâm hại tình dục, rồi mua bán, chiếm đoạt, rồi bóc lột. Riêng bóc lột thì báo cáo.
Trên 700 ngàn lao động trẻ em bóc lột. Nhưng mà theo tôi.
Về nguyên nhân của một số tồn tại trong việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Nhiều đại biểu đồng tình với báo cáo của đoàn giám sát, nhận định một số bộ ngành.
Chưa thực hiện đầy đủ các nhiệm vụ được quy định trong luật trẻ em.
Dẫn đến hiệu lực hiệu quả công tác phòng chống xâm hại trẻ em thuộc lĩnh vực quản lý của bộ ngành chưa cao.
Trong cái kiến nghị và nghị quyết về kết quả giám sát thì cần bổ sung làm rõ trách nhiệm các ngành các cấp, việc nêu cao vai trò của chính quyền cấp ủy các cấp ở địa phương từ cơ sở trở lên, nhất là vai trò của người đứng đầu trong công tác phòng chống xâm hại trẻ.
Đề nghị Hội đồng nhân dân các tỉnh, các thành phố.

về hợp đồng nhân dân các tỉnh các thành phố phải có các ban hành lý quyết về vấn đề này

sự đắn kết trong gia đình thì hạn hạn là vậy
đây là một thực tế

chuyển từ gia đình truyền thống sang gia đình hạt nhân
Ở đây người ta.

cái tình huyết cái thách quan từ đấy thì chúng ta có những giải pháp như thế nào

Nó càng nhỏ dần và cái sự gắn kết các thành viên gia đình nó ngày càng lỏng lẻo. Ở đây tôi thấy đây cũng là một cái tình huống thực tế khách quan thôi, nhưng mà từ đấy thì chúng ta có những giải pháp như thế nào? Từ nhận định này thì có nguyên nhân như thế, có những giải pháp như thế nào trong tuyên truyền giáo dục rồi thì quản lý, và nhất là cái phòng ngừa.
Ý kiến cũng đề nghị đoàn giám sát bổ sung các đánh giá thêm.
Về công tác thanh tra kiểm tra của các cơ quan chức năng.
Nhất là chính quyền địa phương về công tác phòng chống xâm hại trẻ em.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Thanh Hóa.
Tại buổi làm việc, Thiếu tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã báo cáo một số tình hình kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự 4 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Việc triển khai đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, công tác thu hồi, đấu tranh về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những thành tích.
Kết quả mà Công an Thanh Hóa đạt được trong thời gian qua.
Đặc biệt là nỗ lực trong việc triển khai, phối hợp phòng ngừa, ngăn chặn dịch COVID-19.
Thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Thanh Hóa tiếp tục kiện toàn bộ máy tổ chức công an chính quy.
Ở các xã, thị trấn, cả về mặt con người lẫn trang bị cơ sở vật chất, thiết bị để lực lượng này yên tâm công tác.
Đánh giá đúng thực trạng, đề ra biện pháp khắc phục tình trạng sai sót trong dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tiếp tục phát huy và tổ chức triển khai hiệu quả các nội dung theo kế hoạch của Bộ về tổng kiểm tra.
Mở đợt cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, vận động nhân dân giao nộp và tích cực đấu tranh tố giác về hành vi vi phạm này.
Trước đó, đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra.
Động viên cán bộ chiến sĩ công an xã Tiến Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Thưa quý vị, mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Hàng nghìn đơn vị máu, trong đó có nhiều nhóm máu đang rất thiếu, đã được hiến tặng và bổ sung vào ngân hàng máu.
Phục vụ công tác điều trị và cấp cứu cho bệnh nhân.
Không chỉ trong thời điểm hiện tại mà phong trào hiến máu tình nguyện sẽ luôn được duy trì hiệu quả.
Lan tỏa mạnh mẽ trong lực lượng công an nhân dân.
Đến thời điểm hiện tại.
O và A vẫn là nhóm máu có số lượng bệnh nhân cần máu cao nhất và vẫn đang rất thiếu ở các bệnh viện.
Lực lượng công an nhân dân trong những ngày qua liên tục rà soát, phân loại và tổ chức hiến tặng.
Tập trung chủ yếu đối với hai nhóm máu này và một số nhóm máu hiếm khác.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19, không quên hiến máu.
Từ khẩu hiệu hành động này, Đoàn Thanh niên Cục Tổ chức Cán bộ và 6 đơn vị khác.
Cũng đã tiếp tục tổ chức việc hiến máu tình nguyện trong ngày hôm nay.
Thu hàng trăm đơn vị máu phục vụ công tác điều trị cấp cứu bệnh nhân.
Đoàn viên thanh niên của Cục Tổ chức Cán bộ nói riêng và đoàn viên thanh niên của Công an Nhân dân.
Tuổi trẻ Công an Nhân dân nói chung thì là đã thực hiện cái phong trào hiến máu là từ rất lâu rồi.
Và luôn là đơn vị xung kích nhóm máu như nhóm máu hiếm.
Đoàn viên thanh niên của Cục Tổ chức Cán bộ là những đồng chí mà đã có những hiến máu đó.
Đang là xung phong tình nguyện là tham gia hiến máu một cách rất là nghiêm túc.
Hàng chục lần tham gia hiến máu tình nguyện.
Đối với Thượng úy Lê Thanh Phương, đây không chỉ là việc làm ý nghĩa.
Thể hiện sự sẻ chia với người bệnh trong lúc khó khăn.
Mà còn là trách nhiệm của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Đặc biệt là các đoàn viên thanh niên có sức trẻ và thể trạng tốt.
Mình đang có sức khỏe, đang tuổi thanh niên thì có thể máu của mình rất là dồi dào.
Tuy nhiên là ở phía góc độ người bệnh và người nhà thì những cái giọt máu này nó sẽ rất là có ý nghĩa.
Mình rất là vui khi mà có được góp được một phần nhỏ bé.
Công sức của mình để giúp cho.
Người bệnh có thể qua được cái cơn bệnh nó đang rất là hiểm nghèo.
Bản thân tôi luôn luôn tình nguyện.
Xung phong đi đầu trong các phong trào cũng như tình nguyện hiến máu.
Để góp một phần sức nhỏ của mình để giúp ích cho cộng đồng, cho xã hội.
Về những con người đang cần đến máu và cũng như là khó khăn trong khi gặp nạn.
Hiến máu tình nguyện không chỉ là một nghĩa cử cao đẹp có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Mà đối với nhiều đơn vị trong Công an Nhân dân.
Đó còn là ngày hội, là hoạt động vì cộng đồng.
Được tổ chức thường xuyên.
Trong tháng 4, công an mỗi địa phương đã hiến tặng từ hơn.
1.000 cho đến 5.000 đơn vị máu phục vụ công tác điều trị.
Những lá thư cảm ơn từ gia đình người bệnh.
Những sự động viên kịp thời từ lãnh đạo.
Người đứng đầu Bộ Công an đã trở thành nguồn cổ vũ tinh thần rất lớn.
Đối với mỗi cán bộ chiến sĩ.
Dù là nhiệm vụ chính trị hay những hoạt động vì cộng đồng.
Đều sung kích, tiên phong bằng những việc làm ý nghĩa.
Tất cả vì nhân dân phục vụ.